Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID.
Cập nhật mới nhất. Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu tuyệt đối không được có tâm lý thỏa mãn.
Coi nhẹ dịch bệnh khi có dấu hiệu lắng xuống.
Luôn giữ tinh thần quyết tâm chiến đấu, chiến thắng dịch bệnh trong mọi tình huống.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc.
Đề nghị Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ chỗ giãn cách người nhà bệnh nhân.
Và nơi lưu trú cho thầy thuốc Bệnh viện Việt Đức.
Việc phát hiện các ca mắc trong cộng đồng.
Đặc biệt là ca bệnh tại Bệnh viện Việt Đức vừa qua.
Cho thấy Hà Nội dù đã cơ bản kiểm soát được dịch.
Nhưng nguy cơ lây nhiễm dịch trong cộng đồng vẫn còn tiềm ẩn.
Sau khi các chốt kiểm soát dịch được gỡ bỏ.
Người dân miền Trung chất hành lý lên xe máy để về quê.
Nhưng họ bị buộc phải quay đầu trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Phạm Thanh Trực, Phó trưởng Ban Quản lý các khu chế xuất.
Khu công nghiệp tp Hcm cho biết.
Thành phố cần nhiều giải pháp quyết liệt.
Để giải bài toán nhân lực lao động trong thời gian tới.
Trong đó cần tính đến phương án xây dựng nhà ở công nhân.
Hàng trăm cảnh sát và cán bộ y tế làm việc xuyên đêm.
Tại cửa ngõ An Giang vì có hàng nghìn người tự ý chạy xe máy về quê.
Lãnh đạo địa phương lo miền Tây bùng phát dịch bệnh.
Ông Nguyễn Việt Quang, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Vingroup khẳng định.
Vingroup đã ứng.
Tiền mua 15 triệu bộ test theo đề nghị từ Bộ Y tế.
Hoàn toàn không thu lợi bất cứ đồng nào.
Thậm chí còn bù đắp chi phí để cung ứng với giá tốt nhất thị trường.
Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Đã có những giải đáp thắc mắc liên quan đến ứng dụng chống dịch PC Covid.
Trong đó có việc triển khai thẻ xanh Covid trên ứng dụng này.
Cơ quan cảnh sát.
cơ quan cảnh sát điều tra công an quận bình tân
Thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét đối với ông Phan Thanh Minh, Phó trưởng khu phố 2.
Phường Bình Hưng Hòa B về hành vi ăn chặn tiền từ các gói hỗ trợ COVID-19.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu.
Tuyệt đối không được có tâm lý thỏa mãn, coi nhẹ dịch bệnh khi có dấu hiệu lắng xuống.
Luôn giữ tinh thần quyết tâm chiến đấu, chiến thắng dịch bệnh trong mọi tình huống.
Kết quả công tác chỉ đạo, điều hành và thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong quý 3 và 9 tháng đầu năm 2021, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trước diễn biến nguy hiểm của biến chủng Delta, thành phố Hà Nội đã trải qua hai giai đoạn phòng chống dịch cam go.
Đan xen nhiều khó khăn thách thức, phát triển nhiều vấn đề mới, chưa có tiền lệ.
Từ ngày 24 tháng 7, thành phố trải qua 4 đợt giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tình hình sản xuất kinh doanh của các ngành, lĩnh vực bị tác động tiêu cực.
Nhiều hoạt động bị đình trệ, ảnh hưởng cuộc sống sinh kế của người dân.
Về những nhiệm vụ trong những tháng còn lại của năm 2021, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Yêu cầu các sở, ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, đứng đầu là đồng chí cấp trưởng đơn vị.
Phải quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch, tuyệt đối không có tâm lý thỏa mãn coi nhẹ dịch bệnh.
Khi có dấu hiệu lắng xuống.
Luôn giữ tinh thần quyết tâm chiến đấu, chiến thắng dịch bệnh trong mọi tình huống.
Thường xuyên ra ban, rút kinh nghiệm những tồn tại, hạn chế để có giải pháp tốt hơn.
Đặt mục tiêu an toàn là trên hết, tiêu chí về an toàn phòng chống dịch bệnh.
Phải cao hơn tiêu chí chung của cả nước.
Trong công tác phòng chống dịch, kiên định thực hiện theo hướng phong tỏa hẹp nhất có thể.
Phòng chống dịch dựa trên 4 trụ cột: cách ly, xét nghiệm, điều trị và ý thức của nhân dân.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo và xây dựng chính sách thống nhất từ trên xuống dưới.
Nhưng khi mô hình thực hiện linh hoạt, căn cứ tình hình cụ thể, phải có kiểm soát.
Thần tốc truy vết, khoanh vùng, xử lý dứt điểm các ca bệnh mới phát sinh trên địa bàn.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc.
Đề nghị Văn phòng UBND tp Hà Nội hỗ trợ chỗ giãn cách người nhà bệnh nhân.
Và nơi lưu trú cho thầy thuốc Bệnh viện Việt Đức.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ Bệnh viện Việt Đức địa điểm cách ly y tế cho người nhà người bệnh.
và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và công tác chuyên môn điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng đề nghị thành phố Hà Nội hỗ trợ việc giãn cách người nhà bệnh nhân.
Ra khỏi khuôn viên bệnh viện để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với người bệnh, bệnh viện đã lên kế hoạch chăm sóc toàn diện.
Về đề xuất giãn cách người nhà bệnh nhân của bệnh viện, Cục trưởng Lương Ngọc Khuê.
Giám đốc Sở Y tế thành phố Hà Nội Trần Thị Nhị Hạ đều đồng ý.
Đối với việc sắp xếp chỗ ăn, nghỉ bên ngoài cho lực lượng y tế, các bên thống nhất.
Bệnh viện Việt Đức báo cáo Bộ Y tế bằng văn bản để Hà Nội có hướng bố trí khách sạn phù hợp.
Nhằm đảm bảo sức khỏe cán bộ y tế của bệnh viện.
Đồng thời, lãnh đạo bệnh viện cũng đề xuất sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện.
Cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao và rất cao.
Còn vùng an toàn vẫn nên tiếp đón bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Việc phát hiện các ca mắc trong cộng đồng, đặc biệt là ca bệnh tại Bệnh viện Việt Đức vừa qua.
Cho thấy Hà Nội dù đã cơ bản kiểm soát được dịch, nhưng nguy cơ lây nhiễm dịch trong cộng đồng vẫn còn tiềm ẩn.
Đại diện lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Việc xuất hiện các ca mắc mới ở một số địa bàn, trong đó sáng ngày 1 tháng 10.
Hà Nội ghi nhận các ca dương tính trong cộng đồng ở ba quận là điều đã được dự báo đánh giá từ trước khi chuyển sang trạng thái mới.
Thành phố dù đã cơ bản kiểm soát được nhưng nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố vẫn còn tiềm ẩn.
Do đó, người dân không được chủ quan, lơ là phòng dịch.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh ở Bệnh viện Việt Đức, sau khi phát hiện các ca bệnh là người nhà bệnh nhân.
Tại cuộc họp của Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Ngọc Tuân ngày 1 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm Phạm Tuấn Long cho biết.
Quận đã chỉ đạo trung tâm y tế phối hợp với CDC Hà Nội, Bệnh viện Việt Đức phong tỏa và khuôn khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của bệnh viện.
Lực lượng chức năng đã điều tra các trường hợp liên quan, lấy gần 4.000 mẫu xét nghiệm với nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Bước đầu, có 10 mẫu gộp cho kết quả dương tính đã lấy mẫu gửi CDC Hà Nội xác định.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân phường Hàng Trống.
Đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phú Doãn, đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi, tạm thời phong tỏa.
Điều tra các hộ dân và cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố này để lấy mẫu xét nghiệm.
Thông báo cho Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa để phối hợp điều tra dịch tễ trường hợp liên quan.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà đề xuất Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch thành phố và Bộ Y tế.
Thực hiện phương án giãn cách toàn bộ hơn 1.100 người nhà bệnh nhân.
Hiện tại Bệnh viện Việt Đức không tiếp nhận bệnh nhân đến khám, chỉ tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu.
Đối với một số bệnh nhân chạy thận nhân tạo, đề nghị một số bệnh viện lân cận của Hà Nội tiếp nhận, điều trị.
Còn nhân viên y tế sẽ thực hiện nguyên tắc một cung đường hai điểm đến khi đi làm hàng ngày tại viện.
Ngoài ra, do Bệnh viện Việt Đức thu dung bệnh nhân các tỉnh, thành phố.
Nên Sở Y tế Hà Nội cũng đề nghị cung cấp danh sách bệnh nhân để phối hợp, đề nghị các địa phương kiểm soát.
CDC Hà Nội đề nghị trung tâm y tế các quận huyện thị xã rà soát, lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe.
Của các trường hợp đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
Theo thống kê, Hà Nội đã rà soát được 4.861 trường hợp liên quan đến Bệnh viện Việt Đức trong thời gian trên.
Các tỉnh thành phố khác có 4.001 người.
CDC Hà Nội tiếp tục khuyến cáo các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9 cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch.
Để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid mười chín.
969 082 115 0949 396 115. Sau khi các chốt kiểm soát dịch được gỡ bỏ, người dân miền Trung chất hành lý lên xe máy để về quê.
Nhưng họ bị buộc quay đầu trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Tối ngày 1 tháng 10, hàng trăm người dân tự đi xe máy về các tỉnh miền Trung.
Đến ngã ba Tân Vạn gần cầu Đồng Nai thì bị lực lượng chức năng dừng xe và yêu cầu quay trở lại thành phố.
Ngã ba Tân Vạn, thành phố Thủ Đức cách địa phận tỉnh Đồng Nai khoảng 1 km.
Nhiều người cho biết họ đã đứng chờ dưới cơn mưa suốt nhiều giờ nhưng vẫn chưa được cho qua.
Chốt. Họ là các lao động tự do, công nhân bị thất nghiệp nhiều tháng nay, mong muốn được trở về quê.
Nhiều người này chủ yếu đến từ Bình Thuận, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Lực lượng chức năng tuyên truyền, vận động người dân quay về nơi cư trú.
Nhưng một số vẫn cố bám trụ, chờ đợi thông qua để về nhà.
Họ cho biết đã trả phòng trọ và không còn tiền đóng.
Nhiều gia đình cho con nhỏ ăn uống tạm ngay trên vỉa hè.
Thấy khổ quá thì mình về, tiền trọ không đủ đóng, nhà trọ cũng trả hết rồi.
Bà nội vào chăm cháu kẹt lại ở đây mấy tháng, bà ngoại thì bán vé số cũng nghỉ.
Giờ chồng con, bà nội, bà ngoại khăn gói đi về Bình Thuận, ngồi đợi ở chốt hơn 3 tiếng rồi.
Xin mấy anh công an cho qua mà chưa được, chị Ngọc Nữ ở thành phố Thủ Đức chia sẻ.
22 h 30, lực lượng chức năng kiên quyết bắt buộc người dân phải quay đầu xe.
Nhiều người không giấu được nỗi thất vọng, nhiều người đành phải quay xe ra về.
Nhưng chưa biết phải đi đâu khi phòng trọ đã trả lại.
23 giờ, một nhóm người khác vẫn tập trung dưới dạ cầu Đồng Nai để chờ đợi được qua chốt.
Ông Phạm Thanh Trực, Phó trưởng Ban Quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp Hcm cho biết.
Thành phố cần nhiều giải pháp quyết liệt để giải bài toán nhân lực lao động trong thời gian tới.
Trong đó, cần tính đến phương án xây dựng nhà ở công nhân.
Theo ông Trực, người lao động chủ yếu về những địa phương lân cận thành phố Hồ Chí Minh như Bình Dương, Đồng Nai.
Long An, Bà Rịa Vũng Tàu với khoảng cách địa lý không quá xa, số lao động này có khả năng quay lại làm việc.
Dù vậy, tp hcm cần nhiều giải pháp để giải bài toán nhân lực lao động trong thời gian tới.
Ông Trực cũng cho biết để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cần chủ động lập kế hoạch tuyển dụng nhân sự mới và liên lạc với nhân sự cũ đang tạm nghỉ.
Để thiết kế chế độ ưu đãi và tạo điều kiện thuận lợi để thu hút người lao động yên tâm quay trở lại làm việc.
Nói về giải pháp thu hút lao động trở lại làm việc trong thời gian tới.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Nguyễn Văn Hồi cho biết.
Tp hcm cùng các tỉnh thành phố phía Nam phải tiếp tục tiêm vaccine để sản xuất an toàn.
Thu hút lao động và cần chính sách đảm bảo sản xuất an toàn để người lao động yên tâm làm việc.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp cần có chính sách lương, phúc lợi thỏa đáng, bố trí nơi ăn ở chu đáo cho công nhân.
Cùng quan điểm về việc xây dựng nhà ở cho công nhân.
Ông Trần Việt Anh, giám đốc dự án công ty phát triển hạ tầng khu công nghiệp Tân Tạo cho biết.
Lực lượng lao động tập trung sống ở các xóm trọ.
Thời điểm giãn cách, hầu hết lao động ở tại nơi trọ toàn thời gian.
Khiến không gian sống chật hẹp, tạm bợ, không thể đảm bảo 5K nên đã phát sinh nhiều F0, F1.
Từ thực trạng các nơi ở không đảm bảo của người lao động hiện nay.
Ông cho rằng để đảm bảo nguồn lực lao động trong tương lai.
Thành phố cần quan tâm xây dựng các khu lưu trú, khu nhà ở cho công nhân.
Xây dựng các trung tâm y tế phục vụ người lao động tự do.
Hàng trăm cảnh sát và cán bộ y tế.
Làm việc xuyên đêm tại cửa ngõ An Giang vì có hàng nghìn người tự ý chạy xe máy về quê.
Lãnh đạo địa phương lo miền Tây bùng phát dịch bệnh.
Cơ quan chức năng tỉnh An Giang tiếp tục sàng lọc.
Lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 2.800 người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Tự ý chạy xe máy về quê.
Những người này được địa phương bố trí ở tại 5 điểm trường.
Tại phường Mỹ Thạnh và phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Do cùng lúc có hàng nghìn người tập trung tại cửa ngõ tỉnh An Giang.
Lực lượng công an đã tổ chức phát cơm, bánh mì, sữa, nước uống miễn phí.
Để người dân không bị đói khát trong thời gian chờ giải pháp của tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Suốt đêm qua, hàng trăm cảnh sát và nhân viên y tế đã làm việc liên tục.
Để vừa lấy mẫu xét nghiệm, vừa bảo vệ, tránh để người dân tự ý rời khỏi các điểm tập trung.
Sáng ngày 2 tháng 10, bên ngoài trạm thu phí T2 vẫn còn khoảng 500 người.
Nhóm này cũng từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai chạy xe máy về quê nhưng.
Tiếp nhận vì An Giang không chuẩn bị kịp các khu cách ly tập trung.
Theo ông Bình, người dân ồ ạt về quê đã tạo áp lực rất lớn cho các tỉnh miền Tây.
Do địa phương không đủ khu cách ly nên mượn tạm trường học trong khi học sinh sắp tới ngày đến trường.
Khu cách ly của tỉnh đâu đủ phải bố trí ở trường học.
Từ khuya và sáng nay vẫn còn người đi xe máy về quê khiến các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long vỡ trận.
Bà con về quê tự phát gây nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Không khéo, cả đồng bằng sông Cửu Long sẽ quay lại áp dụng chỉ thị 16, ông Bình cảnh cáo.
Ông Nguyễn Việt Quang, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Vingroup, khẳng định Vingroup đã ứng tiền mua 15 triệu bộ test.
Theo đề nghị từ Bộ Y tế, hoàn toàn không thu lợi bất cứ đồng nào, thậm chí còn bù đắp chi phí để cung ứng với giá tốt nhất thị trường.
Với tinh thần lăn xả chống dịch ngay từ những ngày đầu, Vingroup đã chủ động mua hơn 20 triệu bộ test.
Về tặng hoàn toàn miễn phí cho rất nhiều đơn vị địa phương như Bộ Y tế, Sở Y tế Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Khánh Hòa, Kiên Giang.
Vì thế khi Bộ vận động, Vingroup lập tức triển khai ngay không hề tính toán gì.
Ông Quang cũng cho biết hiện tập đoàn mới nhập về 15 triệu bộ và đang chào bán cho các địa phương và đơn vị trong nước theo đúng quy định về đấu thầu.
Mặc dù ký hợp đồng trực tiếp với hãng SD Biosensor của Hàn Quốc, không qua bất cứ trung gian nào để nhập về với giá trị 61.000 đồng một bộ.
Nhưng để hỗ trợ các địa phương, Vingroup quyết định tài trợ một phần chi phí để kit test về mức 44.000 đồng một bộ.
Đồng thời các lô hàng trên được mua qua những nhà phân phối trong nước như Lục Tinh, Hùng Thịnh, Việt Nhật, Đoàn Gia SG.
Với đầy đủ hóa đơn chứng từ minh bạch và có thể dễ dàng kiểm chứng thông tin trên mạng tương ứng với thời điểm đặt mua.
Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia đã có những giải đáp thắc mắc liên quan đến ứng dụng chống dịch PC COVID.
Trong đó có việc triển khai thẻ xanh COVID trên ứng dụng này.
Lời câu hỏi vì sao nhiều người dân cài đặt khó khăn hoặc sự cố lỗi khi cập nhật, đồng bộ hóa dữ liệu.
Đại diện trung tâm xin nhận trách nhiệm về việc này và cho biết khi đưa ứng dụng lên hai kho dữ liệu App Store gặp vấn đề gián đoạn dịch vụ.
Theo kế hoạch, cần 5 đến 7 ngày khi đưa lên hai store ứng dụng để chuyển đổi một cách từ từ.
Nhưng ngay từ hôm 30 tháng 9, lượng tải đã rất nhiều, 1,7 triệu lượt, trong khi các hệ thống đang trong quá trình chuyển đổi nên bị treo.
Việc dữ liệu tiêm chủng hiển thị không chính xác cũng do nguyên nhân chuyển đổi hệ thống, nên dữ liệu sẽ có sự thiếu đồng bộ.
Dự kiến giai đoạn chuyển đổi sẽ kéo dài trong một tuần tới.
Trong thời gian này, các kỹ sư sẽ ghi nhận các lỗi và khắc phục.
Về dữ liệu tiêm chủng, trên hệ thống có gần 40 triệu người đã tiêm vaccine.
Song qua đối soát có gần 2 triệu người trên toàn quốc chưa được quản lý trên nền tảng tiêm chủng.
Bộ Y tế cũng đã yêu cầu các cơ sở y tế nhập nhanh dữ liệu.
Chúng tôi đã xây dựng kênh phản ánh dữ liệu tiêm và như trong thành phố Hồ Chí Minh huy động 200 người để xử lý các dữ liệu tiêm sai sót, đại diện trung tâm cho hay.
PC, Covid có tính năng quan trọng là thẻ Covid.
Tuy nhiên, tất cả những người cài đặt ứng dụng này đều hiển thị màu xanh dù tiêm hay chưa.
Về điều này, ông Đỗ Lập Hiển, Phó Giám đốc Trung tâm, cho rằng trong 1 đến 2 ngày tới,
Ứng dụng sẽ được hoàn thiện 4 màu.
trong suốt, màu nền ứng dụng, màu đỏ, vàng, xanh tương ứng với việc chưa tiêm, tiêm một mũi, tiêm hai mũi vaccine, phục vụ người dân di chuyển.
Theo lãnh đạo Bộ Thông tin Truyền thông, thống kê có khoảng 12 ứng dụng chống dịch do Bộ Thông tin Truyền thông và Bộ Y tế xây dựng.
song chính thức sử dụng chỉ có khoảng 3 đến 4 ứng dụng, còn lại do người dùng tự lựa chọn cài đặt hoặc địa phương tự triển khai.
Theo đại diện lãnh đạo bộ này, PC, COVID là tổng hợp các ứng dụng chống dịch.
Song các ứng dụng chuyên dùng của các bộ, ngành như VNeID hay Bảo hiểm xã hội vẫn sử dụng để giải quyết các vấn đề chuyên ngành.
Với lo ngại của người dân về việc lộ lọt thông tin khi cài đặt và cho phép ứng dụng PC Covid truy cập nhiều quyền trong hệ thống.
Lãnh đạo Bộ Thông tin Truyền thông cho biết đã giao Cục An toàn thông tin có đánh giá độc lập, quyền nào có thể thu hẹp sử dụng và tối ưu hóa sẽ tiếp thu để chỉnh sửa trong thời gian.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với ông Phan Thanh Minh, Phó trưởng khu phố 2, phường Bình Hưng Hòa B về hành vi ăn chặn tiền từ các gói hỗ trợ COVID.
Theo cảnh sát, ông Minh đã có hành vi ăn chặn tiền từ các gói hỗ trợ COVID-19 của nhà nước cấp phát cho người dân khó khăn ở khu phố này.
Một số người dân cho biết từng đến trụ sở khu phố 2 để hỏi về gói hỗ trợ Covid-19. Tuy nhiên, họ thất vọng ra về vì không được nhận tiền.
Ngày nào cũng có người tới trụ sở khu phố để hỏi về gói hỗ trợ Covid-19, có trường hợp không nhận được tiền, bị đuổi về dẫn đến xô xát.
Một người dân sống gần trụ sở khu phố 2 chia sẻ.
Trước đó, phường Bình Hưng Hòa B từng gây xôn xao về việc chính quyền phát gạo hỗ trợ nhưng bắt người dân ký nhận 1,5 triệu đồng.
Lãnh đạo địa phương sau đó đến từng nhà dân xin lỗi và giải thích về sự nhầm lẫn trên.
sức khỏe và đời sống cơ quan của bộ y tế để có được những thông tin chính xác nhất như các bạn
Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được.